Sau 2 ngày xét xử sơ thẩm vụ án đường dây mua bán, vận chuyển 148 bánh heroin xuyên quốc gia.
Ngày 13 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tuyên án 5 bị cáo mức án tử hình.
Bị cáo mức án tù chung thân và 4 bị cáo 20 năm tù giam.
Bị cáo bị tuyên án với mức án tử hình là Pạ Sợt In Thạo Vông, quốc tịch Lào, Nguyễn Bá Ngọc.
Liễu Văn Láo, Vũ Đình Tuấn, Hà Hồng Quân, 4 bị cáo án trung thân và 4 bị cáo án 20 năm tù giam.
Cơ quan điều tra đã ra lệnh truy nã Lý Văn Báo và Hoàng Thành Luân.
Trước đó, tháng 6 năm 2018, tại phường Trà Cổ, thành phố Móng Cái.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Nguyễn Văn Tráng sinh năm 1976, trú tại tỉnh Hưng Yên.
Có hành vi cất giấu 72 bánh heroin trong vách của một tủ lạnh.
Mở rộng điều tra, Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ thêm 12 đối tượng.
Và xác định nhóm đối tượng này đã vận chuyển chót lọt 148 bánh heroin từ Lào qua Việt Nam rồi đưa sang Trung Quốc tiêu thụ.
Đây là chuyên án lớn nhất mà Công an tỉnh Quảng Ninh đã bóc tách và bắt gọn cả đường dây.